Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến giữa Thường trực Thành ủy với các quận huyện ủy.
Hội nghị nhằm đánh giá kết quả lãnh đạo, chỉ đạo của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về nhiệm vụ đến tháng 2 năm 2020, triển khai nhiệm vụ trọng tâm đến thời điểm.
đại hội đại biểu đảng bộ lần thứ mười một nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tại hội nghị giao ban, sau khi ghi nhận ý kiến phát biểu thẳng thắn xây dựng.
Của lãnh đạo các quận huyện, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đánh giá.
Thời gian qua, các địa phương đã tập trung làm tốt nhiều lĩnh vực.
Trong đó nỗ lực cao trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Thành ủy chỉ đạo thực hiện giải pháp đồng bộ.
Theo chỉ đạo của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố quyết tâm không để dịch bệnh lây lan, bảo đảm trực tự an toàn xã hội.
Ổn định đời sống nhân dân.
Bên cạnh đó tiếp tục chỉ đạo thực hiện thắng lợi kế hoạch số 324 của Ban Thường vụ Thành ủy.
Về chuẩn bị và tiến hành Đại hội Đảng bộ cơ sở và cấp trên cơ sở, nhiệm kỳ hai nghìn.
Với phương châm bảo đảm nguyên tắc kế thừa, ổn định, đổi mới.